Tại Lâm Đồng, Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Đạ Huoai lần thứ 9, nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp.
đây là đảng bộ được tỉnh ủy lâm đồng chọn tổ chức đại hội điểm cấp huyện nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sự đại hội có 206 đại biểu đại diện cho 1.590 đảng viên trong toàn đảng bộ.
Đại hội đã tín nhiệm bầu 40 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ huyện Đạ Huoai khóa 9, nhiệm kỳ 2020.
Mục tiêu của nhiệm kỳ tới là xây dựng Đạ Huoai trở thành trung tâm kinh tế xã hội ba huyện phía Nam của tỉnh Lâm Đồng.